các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính sách phi quân sự hóa việc quản lý các trại giam. Trong ngày đầu tiên triển khai chiến dịch, quân đội đã tiếp quản nhà tù Tamara và La Tolva, hai cơ sở giam giữ được xem là đặc biệt nguy hiểm và luôn trong tình trạng quá tải.
Hiện nhà tù Tamara đang giam giữ 4.200 phạm nhân, trong khi công suất thiết kế chỉ là 2.500.
500 tù nhân. Cũng tại nhà tù Tamara, quân đội đã thu giữ nhiều súng ngắn, súng máy, đạn và lựu đạn.
Cơ sở giam giữ này được cho là do băng đảng Barrio 18 khét tiếng kiểm soát.
Hiện có khoảng 20.000 phạm nhân trong hệ thống 26 nhà tù tại quốc gia 10,2 triệu dân này.
Theo báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc.
Số phạm nhân trong các nhà tù tại Honduras hiện đã vượt quá 34,2% so với công suất thiết kế.
Honduras từng ghi nhận nhiều vụ bạo loạn nghiêm trọng xảy ra tại nhà tù.
Ngày 20 tháng 6, ít nhất 41 người đã thiệt mạng trong các vụ bạo loạn xảy ra giữa những băng nhóm đối địch.
Tại một nhà tù dành cho phạm nhân nữ.
Năm 2019, bạo loạn nhà tù đã cướp đi sinh mạng của 18.
Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine tiếp tục diễn biến căng thẳng.
Các quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU đã nhất trí.
Tăng tối đa quy mô quỹ hỗ trợ quân sự cho Kiev.
Trong khi đó, thì chính quyền Mỹ cũng đang lên kế hoạch công bố gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine.
trị giá tới 500 triệu đô la Mỹ trong ngày hôm nay.
Theo hai quan chức Mỹ giấu tên, gói viện trợ quân sự này sẽ bao gồm các xe chiến đấu bộ binh.
Trong bối cảnh Ukraine đẩy mạnh các hoạt động phản công trong cuộc xung đột với Nga.
Dự kiến, gói viện trợ sẽ bao gồm 30 xe chiến đấu bộ binh Bradley.
Và 25 xe bọc thép chở quân Stryker.
Bên cạnh đó, Ukraine cũng sẽ tiếp nhận đạn dược cho hệ thống pháo phản lực động cơ cao.
Vũ khí chống tăng, bao gồm cả hệ thống Javelin.
Cũng như đạn dược cho hệ thống phòng không Patriot và tên lửa phòng không tầm ngắn Stinger.
Trong khi đó, số tiền được EU viện trợ bổ sung cho Ukraine là 3,5 tỷ euro, tương đương 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, mức trần hỗ trợ quân sự cho Ukraine từ EU đã tăng lên hơn 12 tỷ euro.
Cao ủy Liên minh châu Âu về an ninh và chính sách đối ngoại, ông Josep Borrell cho rằng.
Quyết định của các nước EU một lần nữa đảm bảo rằng khối này có đủ kinh phí để tiếp tục hỗ trợ quân sự cho các đối tác.
Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius và Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg.
Đang có chuyến thăm Litva trước thềm hội nghị thượng đỉnh Vilnius dự kiến diễn ra vào giữa tháng 7 tới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Quốc phòng Đức cho hay nước này sẵn sàng triển khai khoảng 4.000 binh sĩ đồn trú tại Litva.
Nhằm phối hợp với các nước thành viên củng cố lực lượng ở sườn phía đông trước nguy cơ an ninh liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Tổng thư ký NATO và Tổng thống Litva, Bộ trưởng Quốc phòng Đức nêu rõ.
Với tư cách là một thành viên NATO, Berlin cam kết sẽ hỗ trợ nỗ lực đảm bảo an ninh khu vực sườn phía đông.
Ông nhấn mạnh, điều kiện cần cho nỗ lực triển khai binh sĩ là đảm bảo cơ sở hạ tầng cho việc đồn trú tại Litva.
Bên cạnh đó, việc triển khai binh sĩ này cũng cần phải phù hợp với các kế hoạch quy mô khu vực khác của NATO.
Về phần mình, Tổng thống Litva Gitanas Nauseda đặt mục tiêu đến năm 2026 sẽ hoàn thiện cơ sở hạ tầng phục vụ 4.000 binh sĩ đồn trú và thân nhân của họ.
Ông cho hay Litva đang tìm cách đơn giản hóa các thủ tục, thúc đẩy việc xây dựng các cơ sở hạ tầng để kịp hoàn thành muộn nhất vào năm 2026.
Cũng liên quan đến chương trình nghị sự của NATO, Tổng thư ký Jens Stoltenberg cho hay.
Liên minh này sẽ tổ chức các cuộc thảo luận về tiến trình kết nạp Thụy Điển trước hội nghị thượng đỉnh vào tháng tới.
An ninh năng lượng là một vấn đề cấp thiết hiện nay tại Hội nghị Năng lượng châu Á 2023 đang diễn ra tại thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia.
Tổng thư ký Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC Haitham Al-Ghais đã kêu gọi các quốc gia nỗ lực thúc đẩy quá trình chuyển đổi năng lượng một cách thực tế.
Đảm bảo nhu cầu cấp thiết về ổn định nguồn cung năng lượng và nhu cầu năng lượng ngày càng tăng của các nền kinh tế thế giới.
Phát biểu tại Hội nghị Năng lượng châu Á 2023, ông Al Ghais cho biết quá trình chuyển đổi năng lượng mới phải được tiếp cận theo một hướng toàn diện.
Lấy sự ổn định của thị trường năng lượng làm kim chỉ nam trong bối cảnh nhu cầu năng lượng thế giới sẽ ngày càng tăng.
Theo ông Al-Ghais, các nguồn năng lượng khí đốt, thủy điện, hạt nhân, hydro và sinh khối sẽ mở rộng, song dầu mỏ vẫn là một phần không thể thiếu.
Ông lưu ý, nhu cầu dầu mỏ toàn cầu dự kiến tăng lên 110 triệu thùng một ngày vào năm 2045.
Theo đó, việc tăng gấp đôi nỗ lực càng trở nên quan trọng hơn trong thực hiện mục tiêu kép, đảm bảo an ninh năng lượng và giảm phát thải.
Bên cạnh đó, Tổng thư ký OPEC nhấn mạnh một nhu cầu cấp thiết khác là cung cấp các dịch vụ năng lượng hiện đại cho hàng tỷ người.
Không có khả năng tiếp cận năng lượng cơ bản ở nhiều nơi trên thế giới, kể cả ở châu Á.
Trong khi nhiều tỉnh thành khu vực miền Bắc của Trung Quốc.
Đang hứng chịu đợt nắng nóng gay gắt thì tại miền Nam, mưa lớn trong nhiều ngày qua đã gây ra tình trạng lũ lụt.
Làm ngập đất canh tác, gián đoạn hệ thống giao thông và khiến nhiều người dân bị mắc kẹt.
Thành phố Kỳ Dương ở tỉnh Hồ Nam miền Trung của Trung Quốc hứng chịu đỉnh lũ trong chiều ngày 26 tháng 6.
Tại một số làng, nước sông tràn bờ nhấn chìm nhà cửa và ruộng lúa, gần 900 người dân đã được sơ tán.
Tại khu tự trị dân tộc Choang, Quảng Tây, miền Nam của Trung Quốc, mưa liên tục làm ngập đường phố và gây lở đất ở các vùng nông thôn.
Mức nước ngập đo được tại một số nơi lên tới 20 cm.
Chính quyền địa phương đã triển khai phương tiện và nhân viên nạo vét tại một số khu vực để đảm bảo giao thông.
Mưa bão cũng làm đổ cây, gây ngập úng và lở đất ở thành phố Ngọc Lâm, tỉnh Quảng Tây, khiến một số cư dân trong làng bị mắc kẹt.
Tại tỉnh Cam Túc, hơn 1.300 người bị ảnh hưởng và 266 hectare đất nông nghiệp bị ngập lụt, gây thiệt hại ước tính là 2,29 triệu nhân dân tệ.
Nhật Bản có thể đã bước vào làn sóng thứ 9 của dịch bệnh COVID-19 và cần bảo vệ những người cao tuổi để dễ mắc bệnh.
Đây là nhận định được chuyên gia cố vấn hàng đầu của chính phủ Nhật Bản về COVID-19 đưa ra.
Hiện chưa rõ số ca mắc trong làn sóng lần này có vượt số ca của đợt dịch thứ 8 hay không.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo.
Chính phủ Nhật Bản cần tập trung vào nhiệm vụ giảm số ca tử vong và đảm bảo duy trì các hoạt động xã hội.
Trong đợt dịch thứ 8, Nhật Bản đã chứng kiến số ca mắc một ngày cao nhất là hơn 246.000 ca vào đầu tháng 1 năm nay.
Từ tháng 5 vừa qua, chính phủ Nhật Bản đã hạ cấp độ dịch COVID-19 xuống tương đương với cúm mùa.
Sau đó, Bộ Y tế cũng ngừng công bố số bệnh nhân hàng ngày.
Hiện Bộ Y tế Nhật Bản chỉ công bố số lượng bệnh nhân được báo cáo từ khoảng 5.000 cơ sở y tế được chỉ định trên khắp cả nước.
Và số ca mắc trung bình của các cơ sở mỗi tuần.
Chính phủ Hàn Quốc vừa công bố kế hoạch nhằm hạn chế việc người dân chi tiêu ngày một tăng cho giáo dục tư nhân.
Cụ thể là các lớp học thêm, đây vốn được cho là nguyên nhân chính đằng sau tỷ lệ sinh giảm của nước này.
Trước đó, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã lên tiếng về việc đề thi tuyển sinh đại học.
Bao gồm nhiều câu hỏi nằm ngoài chương trình giảng dạy ở các trường công lập.
Một số câu hỏi được liệt vào dạng hóc búa.
Để giải quyết tình trạng trên, Bộ trưởng Giáo dục Hàn Quốc đã cam kết loại bỏ các câu hỏi hóc búa trong các kỳ thi.
Vốn kéo theo tình trạng cạnh tranh gay gắt giữa các phụ huynh và học sinh tại các lớp học thêm.
Và đảm bảo tính công bằng cho kỳ thi tuyển sinh đại học.
Theo Bộ Giáo dục và Cục Thống kê Hàn Quốc, thì trong năm ngoái, người dân nước này đã chi một khoản kỷ lục.
Gần 20 tỷ đô la Mỹ cho việc học thêm của con em mình, bất chấp số lượng học sinh và sinh viên nhập học ngày một giảm.
Thưa quý vị, ở giữa một khu rừng thanh bình cách thủ phủ Olympia bang Washington khoảng 6 km.
Có một chiếc điện thoại xoay cổ điển.
Nó không được kết nối với bất cứ đường dây điện thoại nào, nhưng lại mang nhiều ý nghĩa hơn một chiếc điện thoại thông thường.
Telephone of the Wind, điện thoại gió, đã giúp người còn sống cảm thấy an ủi khi được gửi gắm niềm thương.
Nỗi nhớ, tâm tư của mình cho những người thân đã khuất.
Và câu chuyện về chiếc điện thoại này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Anh yêu em rất nhiều và tất cả mọi người đều nhớ em.
Anh biết em đang có một cuộc sống tốt đẹp hơn trên thiên đường, nhưng anh vẫn muốn được ôm em vào lúc này.
Cảm ơn em vì tất cả, cảm ơn em đã đến bên gia đình chúng ta.
Bố rất nhớ con, rất nhớ.
Bố nhớ những lúc hai bố con đi dạo xung quanh ngôi nhà.
Trong lúc bố hút xì gà, con sẽ chơi cùng chú chó nhỏ của mình và tươi cười chào mọi người xung quanh.
Những điều đơn giản đó.
Lại không thể thành hiện thực nữa.
Những lời chất chứa trong lòng được chia sẻ qua một chiếc điện thoại, nhưng lại không có người nghe máy.
Nhân vật được nhắc tới trong những cuộc trò chuyện vừa rồi chính là Joel.
Cô bé 4 tuổi đã mất vào năm 2020 do bị nhiễm trùng huyết.
Và chiếc điện thoại này được tạo ra cho những gia đình như em.
Vào một buổi sáng nọ, vợ tôi buồn bã nói rằng Joel đã mất rồi.
Joel là con gái 4 tuổi của bạn tôi.
Chỉ mới 2 tuần trước đó, con bé còn cùng con gái tôi chơi với nhau rất vui vẻ.
Lúc đó tôi rất sốc và tôi biết mình cần tạo ra một đồ vật như thế này cho người bạn của mình.
Anh Cory Dembeck đã mang theo chiếc điện thoại gắn nó vào một cây tuyết tùng trong công viên Squaxin vào cuối năm 2000.
Sau đó, chính quyền địa phương quyết định gắn nó lên một tấm gỗ cùng một bảng mô tả ngay bên cạnh.
Chiếc điện thoại nhỏ đã chứng kiến biết bao cuộc.
Trò chuyện của những người còn sống và những người đã khuất suốt bao năm qua.
Anh Cory Dembeck cũng thường xuyên đến đây và nhờ điện thoại gió gửi lời yêu thương đến người mẹ đã khuất của mình.
Sẽ có ai đó nói rằng bạn thật ngớ ngẩn, nhưng cũng có một cái gì đó rất kỳ lạ khiến bạn cảm thấy ấm áp hơn.
Có những điều mà bạn chưa dám đối diện và thốt ra với người thân của mình, bạn có thể chia sẻ qua chiếc điện thoại này.
Những người qua đời đã yên nghỉ.
Nhưng người ở lại vẫn phảng phất đau buồn, mất mát.
Và mỗi lần nhớ người thân, họ lại tìm đến điện thoại gió để phần nào vơi đi nỗi nhớ thương.
Dù chỉ có thể giao tiếp một chiều, họ vẫn trò chuyện vui vẻ và thổ lộ những điều họ muốn nói từ lâu với người đã khuất.
Nhiều người đến đây để tìm kiếm câu trả lời, hy vọng người thân của họ có thể nghe thấy nỗi lòng của mình.
Số khác đến đây bày tỏ mong muốn của bản thân.
Số khác nữa đến để thông báo rằng những người còn sống đang sống rất tốt và mong họ yên nghỉ.
Cuộc nói chuyện khiến họ cảm thấy thoải mái hơn, thanh thản và tin rằng người thân bên kia thế giới có thể nghe thấy. Everyone who tells me about.
Tất cả những người từng sử dụng chiếc điện thoại này đều nói với tôi rằng nó đang dần chữa lành những vết thương trong lòng họ.
Và họ tin rằng ở một nơi nào đó, người thân của họ sẽ hiểu.
Chiếc điện thoại gió ở Olympia đã trở nên nổi tiếng trên mạng xã hội.
Và giờ đây, nó truyền cảm hứng cho việc lắp đặt 50 chiếc điện thoại khác tương tự.
Ở nhiều khu vực trên khắp nước Mỹ.